Các số liệu vừa được công bố cho thấy chỉ số giá tiêu dùng cá nhân PCE, thước đo lạm phát của Mỹ, đã tăng vào tháng 4 vừa qua, đảo ngược đà suy giảm trong những tháng gần đây và giảm dấy lên lo ngại về khả năng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ tiếp tục tăng lãi suất vào tháng tới.
Bộ Thương mại Mỹ cho biết PCE tháng 4 năm nay tăng 4,4% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng từ mức 4,2% của một tháng trước đó.
Đây là lần đầu tiên kể từ tháng 1 vừa qua, PCE hàng năm của Mỹ tăng, chủ yếu do việc tăng giá dịch vụ, thực phẩm và hàng hóa.
Trong khi đó, lạm phát cơ bản không bao gồm giá lương thực và năng lượng trong tháng 4 cũng tăng lên 4,7.
Chủ tịch Fed Jerome Powell cho biết, Ngân hàng Trung ương Mỹ sẽ xem xét các dữ liệu của nền kinh tế để đưa ra các quyết định chính sách tiếp theo nhằm kéo lạm phát trở lại mục tiêu dài hạn là 2.